Thông tin từ huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam cho biết, chiều nay tại km số 66 cộng quốc lộ 40B, đoạn qua thôn 3, xã Trà Tân đã xảy ra sạt lở đất, làm một người đi xe máy ngang qua bị vùi lấp mất tích và một người khác bị thương.
Nhận được tin báo, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện và Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Bắc Trà My đã khẩn trương đến hiện trường chỉ đạo công tác tìm kiếm nạn nhân, đồng thời điều động phương tiện đến sơ cứu người bị thương và tìm kiếm người mất tích.
Hiện nạn nhân bị thương đã được đưa đến bệnh viện cấp cứu, còn công tác tìm kiếm người mất tích vẫn đang được tiến hành.
Còn tại huyện Vân Canh, tỉnh Bình Định, không chỉ có nhiều khu vực bị ngập sâu sạt lở chia cắt, mà tại quốc lộ 19C đoạn qua đây cũng đã bị nước lũ khoét sâu, tạo hàm ếch nguy hiểm, buộc cơ quan chức năng phải rào chắn, cấm toàn bộ phương tiện qua lại để bảo đảm an toàn.
Từ 15 giờ chiều ngày 10 tháng 11, lực lượng chức năng huyện Vân Canh đã phải dựng rào chắn.
Cấm toàn bộ phương tiện qua lại tại km 29 + 500 quốc lộ 19C thuộc Tân Thuận, thị trấn Vân Canh để đảm bảo an toàn.
Điểm sạt lở do ống cống bị vỡ, cuốn trôi thân đường rộng khoảng 10 m hai, âm sâu 3 m tạo thành hàm ếch, rất nguy hiểm cho phương tiện qua lại.
Riêng tại Đà Nẵng, khu vực trũng thấp thuộc các xã Hòa Nhơn, Hòa Phong, Hòa Tiến, huyện Hòa Vang đều bị ngập lụt.
Nhất là tại các vùng trồng rau, hoa màu, đường giao thông và trường học, khiến việc sinh hoạt và đi lại của người dân gặp nhiều khó khăn do nước dâng cao và chảy xiết.
Trước tình hình trên, chính quyền địa phương đã khẩn trương di rời người dân vùng trũng thấp đến nơi an toàn.
Và cùng với tỉnh Quảng Nam thì hoàn lưu sau bão cũng khiến cho nhiều tuyến giao thông trên địa bàn tỉnh Nghệ An bị chia cắt do sạt lở và ngập sâu.
Trong đó thì vị trí Rú Nguộc trên quốc lộ số 46 là điểm bị sạt lở nặng nhất và liên tiếp sạt trong những ngày vừa qua.
Ngày 10 tháng 11, các cơ quan chức năng đã tiến hành phương án nổ mìn phá đá điểm sạt lở tại quốc lộ 46, đoạn qua Rú Nguộc, huyện Thanh Chương.
Theo Chi cục Quản lý Đường bộ 2, dù điểm sạt lở qua Rú Nguộc đã được khắc phục sơ bộ và thông xe từ chiều ngày 31 tháng 10.
Tuy nhiên do mưa kéo dài, cộng với việc đá phong hóa bị bóc tách nhiều thành vỉa, xen lẫn là đất nhão và mạch nước chảy.
Gây tiềm ẩn nguy cơ tiếp tục sạt lở rất cao xuống quốc lộ 46, gây nguy hiểm cho các phương tiện khi lưu thông qua đây.
Ước tính để xử lý các vỉa đá phong hóa, các kỹ sư công nhân phải cho nổ mìn phá khoảng 1.249 mét khối đá.
Phải dùng 1,7 tạ thuốc nổ với độ sâu 3 mét.
Sau khi thực hiện việc nổ mìn, các lực lượng chức năng cũng tích cực triển khai công tác thu dọn đất đá trên quốc lộ 46 để sớm đảm bảo giao thông thông suốt.
Trong chiều nay, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên đã có công văn khẩn thông báo tình hình lũ trên sông Ba.
Do thủy điện sông Ba Hạ xả lũ với lưu lượng lớn.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên.
Vào lúc 15 giờ hôm nay, thủy điện sông Ba hạ xả lũ 4.500 m khối trên giây, giữ nguyên so với 10 giờ cùng ngày.
Dự kiến 12 đến 24 giờ tiếp theo tiếp tục giữ lưu lượng xả lũ do nước về hồ đạt 4.500 m ba trên giây.
Trong khi đó, hầu hết các hồ thủy lợi trên địa bàn tỉnh Phú Yên cũng điều tiết nước qua tràn do lượng nước thượng nguồn tiếp tục đổ về lớn, uy hiếp vùng hạ du.

Theo các đơn vị vận hành hồ chứa, việc điều tiết nước có thể gây ngập lụt vùng hạ du, nhưng phải thực hiện nhằm hạn chế áp lực rủi ro cho các hồ khi mưa lớn còn diễn ra tại một số tỉnh Tây Nguyên.
Trước tình hình trên, lãnh đạo tỉnh Phú Yên yêu cầu các đơn vị vận hành hồ chứa thực hiện nghiêm các phương án điều tiết nước được phê duyệt.
Đồng thời phối hợp với các đơn vị thông tin tình hình xả lũ và tổ chức di rời, sơ tán các hộ dân ven sông và vùng trũng thấp.
Ưu tiên hàng đầu là bảo đảm an toàn về người và tài sản cho nhân dân.
Thưa quý vị, theo Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, tính đến 16 giờ chiều nay ngày 11 tháng 11, cơn bão số 12 đã gây thiệt hại nặng nề tại một số tỉnh miền Trung nước ta.
Đã có 2 người thiệt mạng, 1 người mất tích, 5 người bị thương, hơn 300 căn nhà bị tốc mái, hư hỏng.
Hơn 70 cột điện gãy đổ, hơn 2.500 con gia cầm bị chết, 17 con gia súc bị cuốn trôi, hơn 2.000 hecta lúa bị ngập, bị hư hỏng.
Trong đó, tính riêng tỉnh Khánh Hòa lên đến hơn 1.700 ha. Hoa màu, cây hàng năm thiệt hại hơn 300 ha và một tàu cá bị chìm khi neo đậu.
Và đó là tình hình khắc phục hậu quả cơn bão số 12. Còn ngoài khơi, cơn bão Vàm Cỏ đang di chuyển.
Vào hồi 19 giờ tối nay, vị trí tâm bão vào khoảng 14 độ Vĩ Bắc, 122 độ Kinh Đông, cách phía nam đảo Luzon, Philippines vào khoảng 130 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, giật cấp 16.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km và đi vào Biển Đông.
Đến 19 h ngày 12 tháng 11, vị trí tâm bão ở khoảng 15,4 độ Vĩ Bắc, 117,5 độ Kinh Đông.
Quần đảo Hoàng Sa khoảng 600 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, tức là 115 đến 135 km một giờ, giật cấp 15.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới.
Gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên, từ vĩ tuyến 13 đến 18 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 115 đến 120 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai do bão.